Một chiếc xà lan chở hàng và bốn người đang lưu thông trên rạch Cái Khế, phường An Hội, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ thì đã bất ngờ bị chìm.
Lực lượng cảnh sát đường thủy địa phương đã tiến hành trục vớt và rất may là cả bốn người đều được an toàn.
Theo đó, xà lan chuyên chở cát số hiệu CT 07297 do thuyền trưởng Huỳnh Tấn Cường, 31 tuổi, ngụ tại huyện Bình Tân, xã Vĩnh Long.
Lưu thông trên rạch Cái Khế ra sông Hậu để về hướng tỉnh Vĩnh Long. Khi đến khu vực cầu Cái Khế, xà lan bất ngờ bị chìm.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ phối hợp với công an quận Ninh Kiều đã huy động gần 20 chiến sĩ.
Cùng phương tiện cứu hộ kịp thời đến hiện trường tiến hành điều tiết giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân sự việc.
Theo cơ quan chức năng, công tác trục vớt sẽ tiếp tục khi thủy triều xuống thấp để không ảnh hưởng đến các trụ cầu.
Được biết ngoài thuyền trưởng Cường, trên xà lan còn có ba người khác.
Sau khi sự cố xảy ra, những người có mặt trên xà lan đã kịp thời rời khỏi nên không xảy ra thiệt hại về người.